Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Khắc Vinh, trú tại huyện Long Thành.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 21 tháng 11, đối tượng Vinh ngồi nhậu với anh Phan Anh Hoàng cùng chú tại huyện Long Thành và 5 người bạn khác.
Tại đây thì Hoàng nảy sinh mâu thuẫn với Vinh và đã được mọi người can ngăn. Sau khi về nhà, Vinh và Hoàng tiếp tục gọi điện và hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Khi gặp nhau, Vinh và Hoàng lao vào đánh nhau, hậu quả Hoàng đã bị Vinh dùng dao chém gây thương tích nặng, gây án xong Vinh bỏ trốn.